Thưa quý vị, cũng trong sáng nay ngày 13 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thông báo.
Là tỉnh Bình Dương đã ghi nhận thêm một ca nghi mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Và trước đó vào tối ngày 12 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương thông tin.
Có thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2 là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Poku Việt Nam.
Thuộc khu công nghiệp Đồng An 1, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Ngành y tế tỉnh Bình Dương thông báo khẩn những ai đến các địa điểm trong khoảng thời gian sau đây.
Đến ngay cơ sở y tế xã, phường, thị trấn khai báo y tế để được hướng dẫn thực hiện phòng chống dịch bệnh theo quy định. 1.
Chợ Đồng An từ 18 h 30 đến 19 h ngày 31 tháng 5.
Tiệm cắt tóc trên đường DT 743 cách phòng khám đa khoa Bình Hòa 20 m từ 7 h 45 đến 8 h ngày 6 tháng 6.
Cây xăng gần ngã ba đường dt 743 vào ngày 7 tháng 6.
Bách hóa xanh đường dt bảy trăm bốn mươi.
Chưa rõ địa chỉ vào ngày 9 tháng 6.
Hiện ngành y tế tỉnh Bình Dương đã điều tra và truy vết được 63 trường hợp F1.
Tiến hành cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F2 cách ly tại nhà.
Đồng thời cách ly y tế tạm thời khu vực xung quanh các tuyến đường gần công ty trách nhiệm hiệu hạn Poku Việt Nam.
Tiếp tục truy vết thần tốc các trường hợp F1, F2 khác.